Ủy ban nhân dân huyện Bắc Trà My, tỉnh Quảng Nam cho biết.
Ủy ban nhân dân huyện vừa có văn bản yêu cầu các cơ quan chức năng của huyện khẩn trương có báo cáo.
Về việc liên tiếp để xảy ra tình trạng phá rừng trên địa bàn trong thời gian gần đây.
Theo xác minh ban đầu, khu vực xâm hại rừng thuộc khoảnh 1, 2 và 6 thuộc tiểu khu 774 xã Trà Nú.
Gồm 8 cây gỗ chuồn, một cây gỗ chua thuộc nhóm 3, một cây gỗ xoan đào nhóm 6 bị đốn hạ.
Ngoài ra còn có 13 lóng gỗ tròn, 5 tấm gỗ xẻ còn lại ở rừng, 27 tấm gỗ chủng loại chua có khối lượng gần 1,3 mét khối.
Và 14 tấm gỗ chủng loại xoan đào có khối lượng 0,7 mét khối được cất giấu bất hợp pháp.
Trước đó vào tháng 8 năm 2019, hạt kiểm lâm Bắc Trà My cũng đã phát hiện và đang tiếp tục điều tra vụ.
Hàng chục cây cổ thụ bị lâm tặc xẻ lấy gỗ thuộc khoảnh 5 tiểu khu 781 và khoảnh 6 và 7 thuộc tiểu khu.
Thuộc rừng phòng hộ sông Tranh, xã Trà Bui.
Huyện Bắc Trà My.